Sau 3 lần phải hoãn phiên tòa do vắng mặt người tham gia tố tụng, sáng nay, Tòa Nhân dân tỉnh Hải Dương tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Phạm Tuấn Long và các đồng phạm về các tội tổ chức đánh bạc, đánh bạc và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận quan tâm. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 9 ngày.
Theo cáo trạng, trong thời gian khoảng 10 tháng kể từ tháng 7 năm 2018 đến ngày 10 tháng 5 năm 2019, tại các địa điểm trên địa bàn Hà Nội, bị cáo Phạm Tuấn Long, đối tượng cầm đầu tổ chức đường dây đánh bạc qua mạng Internet cùng với 53 đồng phạm ở nhiều tỉnh thành trên cả nước đã tổ chức cho 27.334 lượt người tham gia đánh bạc bằng hình thức chơi game trực tuyến trên Internet, thắng thua tính bằng điểm man, sau đó đổi điểm man thành tiền.
Tổng số tiền tổ chức.
Đánh bạc trong đường dây này lên đến 2.277 tỷ đồng, trong đó Long và đồng phạm hưởng lợi hơn 524 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án đại gia Thiện Soi cho vay lãi nặng, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mới ra quyết định truy tố 3 bị can: Lâm Thị Thu Trà, sinh năm 1974, Đặng Thị Tuyết Lan, sinh năm 1966 và Lâm Vũ Việt Anh, sinh năm 1987, cùng trú tại thành phố Vũng Tàu.

Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã xác định.
Lâm Thị Thu Trà hoạt động trong lĩnh vực tín dụng đen.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến năm 2020, Trà trực tiếp thực hiện việc vay tiền.
hoặc thông qua Đặng Thị Tuyết Lan và Lâm Vũ Việt Anh giúp để thực hiện các hoạt động giao dịch.
Liên quan đến việc cho vay tiền với lãi suất cao và thu hồi nợ.
Khi những người vay tiền không còn khả năng thanh toán thì họ phải dùng tài sản.
Như đất đai, nhà cửa và các tài sản khác để thanh toán, cấn trừ các khoản tiền gốc và lãi cho Trà.
Với cách thức và thủ đoạn như trên, Trà đã thực hiện hành vi phạm tội với nhiều người.
Tổng số tiền cho vay là hơn 921 tỷ đồng, tiền lãi hơn 86 tỷ đồng.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Phú Mỹ cũng đã hoàn tất cáo trạng.
Truy tố Lê Thái Thiện, Thiện Soi và Lê Thái Phong, con trai của Thiện Soi.
Về tội rửa tiền và tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với số tiền thu lợi bất chính.
Là gần 100 tỷ đồng.
Chỉ sau vài giờ điều tra truy xét, công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã xác định.
Và bắt giữ được hai nghi can gây ra vụ cướp giật tài sản tại xã Vạn Hưng.
Hai đối tượng là Nguyễn Nhật Trường và Phạm Văn Bình cùng chú tại huyện Vạn Ninh.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào chiều ngày 18 tháng 4.
Tại đoạn đường quốc lộ 1 địa phận xã Vạn Hưng, cả hai đi xe máy áp sát.
Cướp giật một túi xách để trong giỏ.
Xe của một nữ sinh, bên trong có điện thoại iPhone, máy tính và 240.000 đồng.
Cơ quan công an đã thu hồi được toàn bộ tài sản hai đối tượng đã cướp.
Say rượu dùng dao đâm em ruột dẫn đến thương tích.
Đối tượng Trần Văn Nưu, chú huyện Krông Năng vừa bị công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Trước đó New cùng với em ruột của mình là Trần Văn Lân uống rượu với hai người khác tại nhà.
Do say rượu không làm chủ được mình, Niu đã dùng dao đâm một nhát vào mạn sườn phải.
Của em trai. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không thiệt mạng, tỷ lệ thương tích 54%.
Chỉ sau vài giờ điều tra truy xét, công an huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã xác định và bắt giữ.
Được hai nghi can gây ra vụ cướp giật tài sản tại xã Vạn Hưng.
Hai đối tượng tên Nguyễn Nhật Trường và Phạm Văn Bình cùng chú huyện Vạn Ninh.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào chiều ngày 18 tháng 4.
Tại đoạn đường quốc lộ 1 địa phận xã Vạn Hưng, cả hai đi xe máy áp sát và cướp giật.
Một túi sách để trong giỏ xe của một nữ sinh, bên trong có điện thoại iPhone.
Máy tính và 240.000 đồng. Cơ quan công an đã thu hồi được toàn bộ tài sản của hai đối tượng.
Bất ngờ ập vào căn nhà ở ấp 3 xã Phước Khánh, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức ăn tiền.
Các đối tượng bị bắt giữ đều trú tại huyện Nhơn Trạch. Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ.
Gần 50 triệu đồng tiền mặt trong người các đối tượng và trên chiếu bạc, 20 bộ bài tay.
Hai lá, cơ quan công an đang tiếp tục điều tra và làm rõ sự việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố bổ sung đối với Phùng Xuân Phong.
Và khởi tố Võ Thị Thu Hà về tội trốn thuế và tội mua bán trái phép hóa đơn.
Theo điều tra, Phùng Xuân Phong là giám đốc kiêm người đại diện pháp luật của công ty Thiên Triều.
Đã chỉ đạo Võ Thị Thu Hà là kế toán trưởng tìm đầu mối mua các hóa đơn của các công ty khác.
Sau đó kê khai và hợp thức hóa hàng hóa mua vào để trốn thuế số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh cũng đã khởi tố thêm 6 bị can khác.
Cùng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Giang vừa phát hiện một xe ô tô.
Chở lượng lớn gỗ nghiến không có giấy tờ.
Kiểm tra xe ô tô đang lưu thông theo hướng Hà Giang Tuyên Quang.
Tổ công tác kiểm đếm sơ bộ trên xe có 348 khúc gỗ nghiến đường kính từ 30 đến 50 cm.
Lái xe là Nguyễn Tiến Võ.
Tại thời điểm kiểm tra đã không có giấy phép lái xe, không xuất trình được giấy tờ số gỗ.
Tổ công tác đã bàn giao người và tăng vật cho công an huyện Bắc Quang tiếp tục điều tra.
Ngày 19 tháng 4, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 7.
Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông cho biết đang điều tra làm rõ vụ lật xe container.
Trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Trước đó khoảng 5 giờ cùng ngày, năm tài xế khoảng 40 tuổi điều khiển xe đầu kéo biển kiểm soát.
22064 kéo theo rơ móc biển số.
một R 40407 lưu thông trên đường cao tốc tp hcm trung lương.
Theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tiền Giang.
Khi đến đoạn km 32 thuộc địa bàn xã Bình Thạnh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Thì bất ngờ tông giải phân cách rồi bị lật chắn ngang đường dưới chân cầu vượt.
Vụ tai nạn khiến xe container bị hư hỏng, tài xế bị thương nhẹ.
Trưa cùng ngày, tình hình giao thông qua khu vực mới ổn định trở lại.
Liên quan đến vụ việc một thanh niên đánh lừa ba trẻ nhỏ để vào nhà dân lấy trộm tài sản.
Bị camera ghi lại và lan truyền trên mạng xã hội gây bức xúc.
Thì công an phường 11 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tiếp nhận tin trình báo mất tài sản của nạn nhân.
Lập và chuyển toàn bộ hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Vụ việc xảy ra tại một căn nhà nằm trên đường Tái Thiết, phường 11, quận Tân Bình, tp hcm.
Chủ căn nhà trên cho biết trước đó vào sáng ngày 16 tháng 4.
Có con gái và hai cháu của anh chơi trong nhà.
Đối tượng đã lừa bọn trẻ kia vào nhà ngồi chờ, sau đó lấy đi chiếc điện thoại di động.
Chủ nhà cho biết hiện đã trình báo vụ việc tới công an phường 11 quận Tân Bình.
Liên quan vụ việc, công an phường 11 đã tiếp nhận tin trình báo mất tài sản của nạn nhân.
Công an phường đã lập hồ sơ lấy lời khai nạn nhân.
Chuyển toàn bộ hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình để điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Cũng trong ngày 19 tháng 4, Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã tiếp nhận đối tượng Nguyễn Nam Thuận, 18 tuổi, quê tỉnh Cà Mau cùng tăng vật từ công an huyện Nhân Trạch.
Để điều tra làm rõ hành vi giết người cướp tài sản.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài và trả nợ.
Thuận đã lên một kế hoạch táo bạo, lên mạng đặt hàng hóa có giá trị lớn rồi ra tay cướp tài sản.
Ngày 9 tháng 4, Thuận vào trang mua bán hàng trực tuyến công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận.
Ở quận 10 tp hcm để đặt mua một nhẫn kim cương có giá trị hơn 95 triệu đồng.
Thỏa thuận hình thức nhận hàng thanh toán trực tiếp để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Chiều ngày 12 tháng 4, anh Nguyễn Trọng Liên, 46 tuổi, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Đức Lợi, 25 tuổi, quê tỉnh Bình Định, đi giao hàng cho Thuận.
Nhưng đối tượng luôn thay đổi địa điểm giao hàng và hẹn tại điểm vắng ở hẻm sân bóng đá xã Phước Thiền.
Sau khi gặp nhau, Thuận được xem hàng đã mua.
Lợi dụng lúc anh Lợi và anh Liên không để ý, y đã rút con dao giấu trong túi quần.
Đâm một nhát vào cổ anh Lợi để cướp hàng.
Trong lúc hai bên giằng co thì lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch có mặt khống chế đối tượng cùng hung khí gây án.
Trong ngày 19 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử phúc thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Phạm Giang Sang, 31 tuổi, ngụ ấp Trạm, xã Phước Hưng, huyện Trà Cú về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, vào khoảng 13 h ngày 29 tháng 8 năm 2021, lợi dụng sơ hở của bị hại, Phạm Giang Sang.
Thực hiện hành vi trộm một máy tính xách tay ở ấp Trạm, xã Phước Hưng, sau đó giấu vào người và đi tìm nơi tiêu thụ.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh Covid-19 ở xã Ngãi Hùng, huyện Tiểu Cần.
Sang không chấp hành yêu cầu kiểm tra giấy tờ mà bỏ chạy.
Nghi vấn đối tượng thực hiện hành vi phạm tội, lực lượng công an tại chốt tiến hành truy đuổi.
Trong lúc chạy trốn, Sang bỏ lại xe mô tô, lội qua một con sông gần đó và ném chiếc laptop vừa trộm được xuống sông.
Ngay sau đó Sang bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Vào ngày 28 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân huyện Trà Cú mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên án bị cáo Phạm Giang Sang 3 năm 6 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
tòa án nhân dân huyện trà cú mở phiên tòa xác xử sơ thẩm và tuyên án bị cáo phạm giang sang ba năm sáu tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản
tòa án nhân dân huyện trà cú mở phiên tòa xác xử sơ thẩm và tuyên án bị cáo phạm giang sang ba năm sáu tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản
Tiết liên quan. Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh tuyên y án sơ thẩm 3 năm 6 tháng tù giam đối với bị cáo Phạm Giang Sang. Công an huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang cho biết vừa phát hiện bắt giữ 10 đối tượng tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng.
Qua tin tố giác của người dân, chiều ngày 18 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phối hợp Công an huyện Chợ Gạo.
Cùng công an xã Phú Kiết bắt quả tang 10 đối tượng đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng ăn thua bằng tiền.
Tại hộ của bà Đinh Thị Tám, sinh năm 1930, ngụ ấp Phú Khương C, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một TV, một laptop, 5 cửa sắt, nhiều công cụ dùng để phục vụ cho việc đá gà, 8 điện thoại di động, 7 xe mô tô và gần 60 triệu đồng tiền mặt.
Tụ điểm đá gà qua mạng trên do hai đối tượng Phạm Thành Đẹp, sinh năm 1983, ngụ ấp Phú Khương A, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo.
Và đối tượng Phạm Văn Cường, sinh năm 1994, ngụ ấp Phú Khương C, xã Phú Kiết, huyện Chợ Gạo tổ chức.
Đối tượng cùng tan vật được bàn giao cho công an huyện Chợ Gạo thủ lý để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Hiện nay, các đối tượng trộm cắp cướp giật xe máy không chỉ thực hiện hành vi tiêu thụ xe gian trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Mà còn mở rộng tiêu thụ qua đường biên giới, khiến cho việc thu hồi tài sản bị mất gặp nhiều khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt băng nhóm gây ra hai vụ cướp trên địa bàn.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 4, các đối tượng trong nhóm gồm Đạt, Duy, Trung, Bình và Khang đi cướp tài sản.
Thấy đôi nam nữ ngồi trên xe máy tại công viên quận Bình Tân, nhóm này xông vào cướp xe máy rồi mang bán được 6 triệu đồng.
Tiếp đó tối ngày 13 tháng 4, Trung cùng nhóm bạn ăn nhậu tại quán bia trên đường Hồ Học Lãm, phường Bình Trị Đông, quận Bình Tân.
Và xảy ra mâu thuẫn cự cãi với hai người ngồi bàn kế bên.
Sau đó nhóm Trung về phòng trọ mang nhiều cây ba chĩa, quay lại quán tấn công gây thương tích rồi cướp luôn xe máy của nạn nhân.
Liên quan đến vụ án, Công an quận Bình Tân cũng giữ 5 người khác để điều tra hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, trong đó một số tang vật đem bán qua biên giới. Về vật chứng của hai vụ cướp á, thì vụ thứ nhất thì đã truy xét được đến các đối tượng tiêu thụ và xe đó hiện nay là đã bán qua biên giới. Chiếc thứ hai.

Xe và đối tượng đang sử dụng chiếc xe đó là đã thay đổi cái biển số xe giả.
Cái đặc trưng mà ban đầu của xe thì nó đã bị thay đổi, sau khi mình thu hồi nó đã bị thay đổi.
Đây không phải là vụ đầu tiên mà công an phát hiện xe gian đã tiêu thụ qua biên giới.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công hai đường dây trộm cắp.
Và tiêu thụ xe gian qua biên giới với quy mô khủng trên địa bàn.
Mục tiêu của các đối tượng là xe máy đắt tiền dựng trước nhà dân.
Cửa hàng tiện lợi.
Không người trông coi.
Và nếu bị phát hiện truy đuổi sẽ manh động chống trả.
Đối tượng tiêu thụ hiện nay là có sự đầu tư rất là lớn.
Vì cái lợi nhuận của tài sản, nhiều xe thì ở trong cốp xe nó có tài sản, có tiền của chủ sở hữu.
Cho nên các đối tượng trang bị công cụ và cái thiết bị rất là hiện đại.
Ngày càng tinh vi.
Qua đấu tranh truy xét thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi trộm cướp.
Lực lượng công an nhận định sau khi thực hiện hàng chục vụ cướp.
Các đối tượng thu gom xe gian từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đem qua biên giới bán kiếm lời.
Trong đó có một số xe không bán qua tay nhiều người mà bán thẳng xe qua nước bạn sau khi mua.
Nên việc thu hồi tài sản bị mất hiện gặp rất nhiều khó khăn.
Trước sự khó khăn trong việc ngăn chặn các đối tượng tiêu thụ.
Nhận thấy là cần phải phối hợp với các ban ngành đoàn thể và các lực lượng chức năng.
Đặc biệt là lực lượng bộ đội biên phòng.
Thường xuyên tuần tra để ngăn chặn các đối tượng có thể là tẩu tán tài sản từ Việt Nam qua các nước.
Công an tp hcm đang thực hiện cao điểm đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông trong dịp lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức sẽ tăng cường hoạt động tuần tra.
Kiểm soát và phối hợp với các.
Đơn vị nghiệp vụ.
Kịp thời phát hiện bắt giữ các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật.
Từ đó mở rộng điều tra truy xét các hành vi liên quan đến việc tiêu thụ tài sản.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội.